Rất vui được gặp lại quý vị trong chương trình Dân tộc miền núi của truyền hình Nhân dân.
Quý vị thân mến, trong công cuộc xóa đói giảm nghèo từ trước đến nay.
Bên cạnh các chính sách hỗ trợ phát triển kinh tế đặc thù.
Thì một trong những yếu tố quan trọng mà Đảng và Nhà nước luôn đặt lên hàng đầu.
Chính là tuyên truyền nâng cao ý thức tự lực tự cường của người dân.
Thực tế cũng đã chứng minh vùng dân tộc thiểu số nào phát huy được vai trò của cộng đồng.
Thì kết quả giảm nghèo ở đó đạt hiệu quả rõ rệt.
Đặc biệt với các xã đã đạt chuẩn nông thôn mới thì tinh thần chủ động càng phải cao hơn.
Có như vậy mới duy trì bền vững thành quả đạt được, góp phần nâng cao đời sống cho người dân.

Đã qua rồi những ngày tháng bà con ở xã Nghĩa Lạc, huyện Nghĩa Đàn phải đi trên các con đường đất lầy lội, đầy ổ trâu, ổ gà.
Giờ đây 100% các tuyến đường giao thông từ liên xã tới đường trục thôn hay đường trong ngõ xóm đều đã được bê tông hóa như thế này.
Từng là xã đặc biệt khó khăn thuộc vùng sâu, vùng xa của huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An.
Nhưng đứng trước cuộc vận động xây dựng nông thôn mới, bà con không chỉ hiến đất làm đường mà còn góp tiền góp sức để cùng nhau triển khai thực hiện.
Triển khai cái chương trình, có một số nơi cũng nghĩ rằng cái việc xây dựng nông thôn mới là trách nhiệm của nhà nước và phải đầu tư về kinh phí để là người dân thụ hưởng.
Nhưng mà trong cái quá trình tuyên truyền, thực hiện thí điểm ở một số mô hình và sau đó nữa thì chỉ đạo lan rộng trên địa bàn toàn huyện.